Với mong muốn mang đến cho các em học sinh khuyết tật có một mùa trung thu ấm áp và đủ đầy.
Tại Hà Nội, Ban Dân vận Thành ủy, Hội Chữ thập đỏ thành phố cùng các đơn vị.
Đã phối hợp tổ chức một chương trình đặc biệt với chủ đề Vui Trung thu nối vòng tay nhân ái hai nghìn hai mươi.
Trường phổ thông cơ sở dân lập dạy trẻ điếc Hà Nội hôm nay đông vui, rộn ràng hơn thường lệ.
Đầu đầu cũng ngập tràn không khí của ngày hội Trung thu với những chiếc đèn lồng, đèn ông sao rực rỡ sắc màu.
Không chỉ được tận mắt chiêm ngưỡng những mâm cỗ được bày biện đẹp mắt, đa dạng và sinh động.
Được cùng nhau thưởng thức các tiết mục biểu diễn, tham gia các trò chơi bổ ích và cùng nhau phá cỗ.
Ngày Trung thu con thích được ăn bánh Trung thu, rước đèn ông sao, con rất thích Trung thu.
Hôm nay con xem Trung thu, con thích.
Bánh trung thu.
Với nhiều bạn nhỏ, phá cỗ trông trăng vào mỗi dịp Trung thu không còn là điều xa lạ.
Thế nhưng với nhiều học sinh là trẻ câm điếc, trẻ tự kỷ, đa dị tật nơi đây.
Để có được một dịp trung thu ấm áp và đủ đầy không phải là điều đơn giản.
Bởi phần lớn gia đình các em đều có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các cháu là thuộc diện nghèo, cận nghèo và gia đình khó khăn mà có xác nhận của xã.
Cho nên các cháu rất được mong chờ.
Là có được Tết Trung thu thật là vui, đầm ấm và có nhiều quà.
Năm nay thì rất là đặc biệt là được rất nhiều các ban ngành từ trung ương đến thành phố.
Cùng tập trung lại để tổ chức cho các cháu.
Cái chương trình như thế này nó có ý nghĩa rất lớn là nó lan tỏa trong cộng đồng.
Cái sự chia sẻ, sự đùm bọc, lá lành đùm lá rách.
Những chương trình và những phần quà đầy ý nghĩa như thế này.
Đã thể hiện trách nhiệm của cộng đồng và xã hội, sự quan tâm của các cơ quan, ban ngành.
Giúp các bạn nhỏ khuyết tật được yêu thương và hòa nhập với cộng đồng.
Phần nào sự thiệt thòi của các em trong cuộc sống.